Tại công ty đóng tàu Phà Rừng, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng đã diễn ra lễ bàn giao tàu có trọng tải 6.500 tấn cho công ty BS Tankers của Hàn Quốc.
IN Busan là con tàu thứ hai được bàn giao trong loạt ba tàu chở dầu hóa chất trọng tải 6.500 tấn mà BS Tanker và Yantech Hàn Quốc đặt hàng đóng mới tại đơn vị từ năm 2000.
Tàu có trọng tải 6.500 tấn, dài 109,45 m, rộng 18,2 m, mớn nước 6,8 m, dung tích khoang hàng 7.700 m khối, tốc độ 13 hải lý.
Đây là loại tàu chở dầu hóa chất, đòi hỏi yêu cầu kỹ thuật, chất lượng và tính ổn định cao và là sản phẩm thế mạnh của công ty đóng tàu phà rừng.